Trừ khả năng có một số tổ chức cá nhân lợi dụng chính sách này để hình thành đường dây tổ chức đưa người Việt Nam đi nước ngoài bất hợp pháp. Chỉ còn vài ngày nữa là kết thúc năm 2018. Đối với Việt Nam, năm sắp qua được đánh dấu bởi những sự kiện quan trọng trong tất cả các lĩnh vực, chính trị và kinh tế, văn hóa và thể thao. Ngày 23 tháng 10 năm 2018, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ 2016-2021. Cũng tại kỳ họp này, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cùng các văn kiện liên quan đã được các đại biểu Quốc hội xem xét thông qua.
Trong năm 2018, nhiều vụ tham nhũng quy mô lớn gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong lĩnh vực dầu khí, ngân hàng, quản lý đất đai, công sản.
Cùng nhiều vụ tiêu cực ở một số ngành địa phương đã bị khởi tố, điều tra.
Truy tố xét xử và đưa ra ánh sáng.
Các đối tượng sai phạm đều bị xử lý, kỷ luật nghiêm minh.
Làm trong sạch bộ máy, củng cố niềm tin trong nhân dân.
Với những kỳ tích vang dội trên đấu trường khu vực.
Vô địch giải bóng đá Đông Nam Á AFF Suzuki Cup.
Á quân giải vô địch bóng đá U23 châu Á.
Lần đầu tiên vào đến vòng bán kết Đại hội Thể thao châu Á ASEAN.
Các tuyển thủ bóng đá quốc gia Việt Nam đã khơi dậy niềm tự hào.
Vào tinh thần đoàn kết dân tộc.
Thưa nhà báo Đào Ngọc Tước, trong tuần qua thì đã diễn ra hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 với trọng tâm là bàn thảo.
Quy hoạch cán bộ cấp chiến lược cho nhiệm kỳ tới.
Vậy nhà báo đánh giá như thế nào về việc sớm thành lập tiểu ban nhân sự đại hội khóa 13?
Cũng như là sớm làm quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Thưa chị và thưa quý vị khán giả, thì từ cách đây hơn 2 năm.
Khi mà cái đại hội 12 của Đảng diễn ra thì lúc bấy giờ với công tác xây dựng.
Về cán bộ chiến lược đã được đặt ra rồi.
Và quả thực đấy đúng là một cái lần đầu tiên mà chúng ta đề cập đến cái công tác cán bộ.
Cái sự chuẩn bị cho cán bộ cấp cao sớm như vậy.
Và ở cái hội nghị Trung ương 9 vừa rồi ấy, thì nó đã thể hiện cái chủ trương ấy.
Mọi người hay nói là trồng cây thì phải 10 năm, mà trồng người thì cả trăm năm.
Thì đối với cán bộ cũng thế, chúng ta cần phải có cái sự chuẩn bị rất là kỹ càng.
Và càng dài thì càng có thời gian hơn.
Có thời gian thì để làm gì?
Có thời gian để chúng ta cũng lựa chọn được người đủ tài đủ đức.
Có thời gian để chúng ta cũng thậm chí là dõi theo cái sự tiến bộ.
Của các cái nhân sự.
Thì cái sự tiến bộ ấy nó sẽ được ghi nhận trên thực tế công việc.
Và cái kết quả là gì?
Là để chúng ta không chọn nhầm người.
Vậy thì cái sự chuẩn bị này theo tôi là hết sức cần thiết.
Đặc biệt là trong bối cảnh mà từ đại hội 12 chúng ta đã có cái nhận thức là.
Một quá trình khá dài, có một cái khoảng cách cán bộ mà chúng ta làm công tác quy hoạch.
Nó không có sự diễn tiến, nó không có sự tiếp nối.
Cho nên là hội nghị Trung ương lần thứ 9 vừa rồi đã làm là cái việc như thế.
Tất nhiên phải khẳng định rõ cái quan điểm của Đảng là các cán bộ mà nằm.
Ở trong diện quy hoạch đợt này cũng không có nghĩa rằng như vậy đã là được vào.
Là cán bộ cao cấp sau này.
Mà đây chỉ là một cái bước chuẩn bị thôi.
Vậy thì phải rèn luyện, phải phấn đấu để được ghi nhận.
Chứ không phải là chúng ta vào đến đấy rồi thì thôi.
Vâng, cũng tại hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ban Chấp hành Trung ương đã tiến hành xem xét thi hành kỷ luật với đồng chí Tất Thành Cang.
Bằng hình thức cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Vì đã có những khuyết điểm và vi phạm rất nghiêm trọng.
Điều này thì một lần nữa cho thấy là sự nghiêm minh của kỷ luật Đảng.
Và tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong việc xử lý cán bộ.
Nhà báo đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Tôi xin được bổ sung thông tin thêm một chút.
Là trong cái thời gian ngắn vừa qua thôi thì chúng ta đã xử lý tới một ủy viên Bộ Chính trị.
Và có 5 ủy viên Trung ương Đảng.
Cái quãng thời gian vừa qua thì cán bộ của chúng ta bị có vi phạm và bị xử lý.
Ở mức cao, nằm ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trong đấy có kể cả những cái lĩnh vực rất trọng yếu như an ninh quốc phòng.
Trung ương Đảng, Bộ Chính trị hết sức là quyết tâm với chuyện này.
Tại sao lại làm như thế thì đã được tổng kết, đã được nhắc nhở nhiều lần trong thời gian vừa qua rồi.
Đó là chúng ta có những cái dấu hiệu của cán bộ suy thoái, tự diễn biến.
Và nghĩ đến bản thân mình, cá nhân chủ nghĩa nhiều hơn.
Không lo cho cái sự nghiệp của Đảng, của bản thân mình luôn nữa.
Rồi nghĩ đến cái đời sống của người dân, sự phát triển kinh tế của đất nước.
Và xa hơn nữa đấy là cái sự tồn vong của chế độ, của dân tộc.
Thì Đảng ý thức được cái nguy cơ ấy.
Và cũng lo lắng.
Chắc là quý vị khán giả cũng như là chị còn nhớ là trước cách đây mấy năm.
Thì có một câu nói khá nổi tiếng của Tổng Bí thư là.
Đánh chuột thì phải cẩn thận kẻo vỡ bình.
Lúc bấy giờ nhiều người cũng tỏ ra là không hài lòng với cái câu nói này của ông.
Nhưng sau mới hiểu ra đó là chúng ta làm công tác cán bộ.
Nó là một cái việc rất khó và phải hết sức thận trọng để tránh đổ vỡ.
Tránh đổ vỡ nhưng Đảng không hề né tránh.
Chứng cứ đầy đủ rõ ràng và thuyết phục thì bây giờ mới làm.
Và đến bây giờ mọi người đã thấy rồi, hàng chục ông tướng.
Năm ủy viên Trung ương Đảng, một ủy viên Bộ Chính trị.
Và nhiều các cái cán bộ cao cấp khác đã bị xử lý rất nghiêm minh.
Một vấn đề nữa cũng giành được rất nhiều sự quan tâm của dư luận trong tuần qua.
Đó chính là việc 152 khách được cho là đã bỏ trốn khi nhập cảnh vào Đài Loan bằng hình thức du lịch.
Vâng, sự việc này thì có nguy cơ gây ảnh hưởng rất xấu đến hình ảnh của Việt Nam.
Trong mắt bạn bè quốc tế.
Nhà báo đánh giá như thế nào về mức độ ảnh hưởng của sự việc này?
Vâng, thưa chị và thưa quý vị khán giả.
Một việc tôi cho là nghiêm trọng.
Cá nhân tôi thì tôi có mấy cái góc nhìn về cái việc này nó như thế này ạ.
Họ không phải là được cho là đã bỏ trốn mà chắc chắn đã bỏ trốn.
Bỏ trốn khỏi cái gì?
Bỏ trốn khỏi cái chương trình du lịch mà họ đã đăng ký.
Bỏ trốn khỏi cái sự quản lý nhà nước của nước bạn khi mà mình đăng ký để mình làm visa.
Để mình đến chỗ này đến chỗ kia đều có lịch trình hết rồi.
Thì chắc chắn họ đã bỏ trốn đã.
Thế còn tại sao?
Nó có rất nhiều nguyên nhân để dẫn đến cái tình trạng này.
Nhưng mà tôi thì tôi đặt ra hai vấn đề ở đây.
Cái thứ nhất là cái đáng trách.
Những người này đáng trách là vì vi phạm pháp luật, kể cả pháp luật trong nước.
Đáng trách là vì họ chỉ nghĩ đến bản thân họ mà không có sự chia sẻ với những người khác.
Ở đây những người khác là tôi nói ở đây nó rõ hơn là vì.
Trong khi mà chúng ta còn khó khăn thì chúng ta cũng có thể phải đi tìm nơi này nơi kia.
Để mà mưu cầu cuộc sống cho mình.
thế thì rõ ràng là chính sách
Chính sách của chúng ta trong việc cung cấp nguồn nhân lực ra nước ngoài rất rõ ràng.
Phải đảm bảo được cái hình ảnh quốc gia bằng cái chất lượng lao động đáp ứng các yêu cầu.
Thế rồi có sự chia sẻ lẫn nhau.
Khi mà chúng ta khó khăn thì chúng ta nói chuyện này cũng là một bình thường thôi.
Ngoài ra đi thì còn học tập được nữa.
Thế nhưng mà mình bỏ trốn thế này thì ảnh hưởng đến người khác.
Thế còn họ đáng thương ấy.
Cũng có cái đáng thương là vì tôi chưa có đầy đủ thông tin.
Nhưng mà trong quá trình làm việc trước đây thì tôi có biết một số người làm việc, người lao động của chúng ta.
Được vì thiếu hiểu biết cho nên họ được tư vấn là đi đến chỗ này chỗ kia để làm việc.
Cả trong nước và ngoài nước chứ không phải chỉ ra nước ngoài đâu.
Thế nhưng mà họ bị lừa do là họ bị những cái người mà đưa đi ra ngoài đến nơi khác, kể cả địa phương khác.
Nói rằng chả cần phải gì đâu, cứ đi với tôi sẽ bố trí cho anh từ công việc cho đến nơi ăn chốn ở.
Rồi có lương cao.
Thế rồi họ lừa người ta, thế là đưa đi.
Cũng không biết chừng có khi trong số này có cả những người ở trong cái tình trạng như thế.
Thì cần phải làm rõ rồi chúng ta.
Mới có thể có ý kiến, có lời khuyên cho họ.
Nhưng mà họ thực sự vừa đáng thương vừa đáng trách và hậu quả thì chắc chắn đã xảy ra rồi.
Phía bạn đã có cái động thái khiến cho giữa hai bên, cái mối quan hệ giữa hai bên bị ảnh hưởng.
Thưa nhà báo Đào Ngọc Tước, vào năm 2018 thì đất nước chúng ta diễn ra rất là nhiều những cái sự kiện quan trọng.
Điển hình như là việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Hay là Quốc hội phê chuẩn hiệp định CPTPP.
Và cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực được triển khai quyết liệt từ trung ương đến cơ sở.
Và còn rất là nhiều những cái sự kiện khác nữa.
Vậy thì theo quan điểm của nhà báo Đào Ngọc Tước thì nhà báo ấn tượng với sự kiện gì nhất?
Năm vừa rồi thì chúng ta đã bầu được Tổng Bí thư giữ chức Chủ tịch nước.
Có thể nói đó cũng là đáp ứng cái mong mỏi chung của cử tri, của nhân dân bên cạnh các cái sự kiện chính trị.
Cái mà tôi thấy vui đó là gần đây thì chúng ta đã triển khai một cái.
Đoàn y tế tham gia cái lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế của Liên Hợp Quốc.
Trước thì chúng ta có các sĩ quan quân đội rồi.
Thế còn bây giờ thì lại thêm cái lực lượng về y tế nữa.
Quả thực là cái vị thế và hình ảnh cũng như sự đóng góp của Việt Nam nó cũng khác đi.
Giúp cho bạn bè quốc tế nhìn chúng ta với một ánh mắt khác, tôn trọng hơn.
Và thấy rõ là một quốc gia có trách nhiệm.
Thế còn điều mà tôi ấn tượng nhất trong năm vừa rồi quả thực.
Đấy là chuyện cái thành tựu về phát triển kinh tế xã hội.
Lần đầu tiên trong hàng chục năm.
Cuối tuần vừa rồi thì đã có cái tổng kết.
Là chúng ta đạt được cái tăng trưởng GDP trên 7.
Tám à đấy thì thực sự ấn tượng.
Và trong số còn bao nhiêu điều khó khăn thì chúng ta làm được cái đó.
Rồi nó đi vào chi tiết.
Các cái sản phẩm của chúng ta dần dần cũng đã có mặt ở thế giới.
và khẳng định được vị thế riêng của mình

Như nông nghiệp thì có sản phẩm về thịt lợn.
Và nhiều các cái nông sản khác đến được nhiều quốc gia khác.
Và có một cái kim ngạch lớn.
Ở trong nước thì sản xuất rõ ràng là phấn khởi hơn.
Thì mới đạt được cái con số như vậy.
Số lượng doanh nghiệp mới thành lập cũng thế.
Thế rồi cái môi trường được để làm việc của họ.
Cũng được cải thiện và giúp đỡ nhiều hơn nữa.
Đi cùng với đó là cái gì?
Là chị có thể thấy cái đời sống của người dân.
Nó không bị sức ép bởi giá cả.
Người ta yên tâm hơn.
Vậy thì yên tâm học tập, yên tâm làm việc.
Yên tâm sản xuất.
Yên tâm kinh doanh buôn bán.
Rõ ràng đây là một cái.
Trong bối cảnh như bây giờ là chúng ta đang có.
Một cái lợi thế hơn so với các nước khác.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Đào Ngọc Tước.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Ngày hôm nay thì kính mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với những phát ngôn ấn tượng.
Trên các số báo trong tuần qua.
Phát biểu bế mạc hội nghị lần thứ 9.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Về việc Trung ương tiến hành xem xét.
Xử lý kỷ luật cán bộ vi phạm.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị.
Từng đồng chí ủy viên Trung ương.
Và mọi cán bộ, đảng viên, công chức.
Cần thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện.
Thường xuyên tự soi tự sửa để tránh.
Đi vào vết xe đổ gây ra những hậu quả.
Tổn thất không đáng có đối với Đảng.
Đất nước và nhân dân, để lại nỗi đau khôn lường.
Đối với người thân, gia đình, đồng chí.
Bè bạn. Mỗi người chúng ta.
Cần luôn ghi nhớ trong tâm khảm của mình.
Rằng lợi ích của quốc gia, dân tộc.
Của nhân dân, của Đảng là tối thượng.
Và danh dự là điều thiêng liêng cao.
Quý nhất đối với mỗi con người, trước hết.
Là đối với mỗi cán bộ đảng viên.
Chúng ta cũng đề phòng và kiên quyết bác bỏ.
Những âm mưu, luận điệu sai trái của.
Các phần tử xấu, thù địch, xuyên tạc những việc làm.
Chính đáng của chúng ta để kích động.
Hòng chia rẽ nội bộ ta.